Định cách ly người về từ thành phố Hồ Chí Minh của Hà Nội gây xôn xao, đại diện CDC Hà Nội nói gì? Hàng loạt hành khách hủy vé máy bay đến Hà Nội. Hà Nội nói gì về thông tin F1 cách ly tại nhà phải được hàng xóm đồng ý? Đề nghị cho xe buýt Hà Nội hoạt động 100% công suất. Xin chào mừng quý vị đã quay trở lại với bản tin toàn cảnh Covid được phát sóng trên kênh YouTube Sức khỏe Đời Sống. Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình. Còn bây giờ, xin mời quý vị cùng cập nhật.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội, còn mục tiêu có lãi của bản thân hãng hàng không thì còn xa xôi.
Lãnh đạo hãng hàng không Vietjet Air cũng nhận xét quy định mới của thành phố Hà Nội sẽ ảnh hưởng.
Đến quyết định di chuyển của hành khách khi họ phải cân nhắc chuyện cách ly tại nhà.
Chúng tôi chia sẻ khó khăn của Hà Nội và các địa phương khác trong phòng chống và kiểm soát dịch.
Thực tế, Vietjet đã chủ động thực hiện nhiều giải pháp, trong đó có việc test miễn phí cho khách.
Bay từ thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội để hạn chế khả năng có F di chuyển đến địa phương khác.
Lãnh đạo Vietjet cho rằng chính phủ đã ban hành nghị quyết 128, đã có các hướng dẫn cụ thể.
Của Bộ Y tế đối với hành khách tiêm đủ vaccine rồi, các địa phương nên nhất quán làm theo quy định của Trung ương.
Số hành khách hủy vé máy bay đi Hà Nội tăng đột biến sau khi Ủy ban Hà Nội ra công điện khẩn.
Vào chiều tối ngày 16 tháng 11, yêu cầu người tới từ thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Long An và các tỉnh có nguy cơ cao phải tự cách ly 7 ngày ở nơi lưu trú.
Cả đêm qua tôi thức để giải quyết yêu cầu hủy vé máy bay cho khách.
Chị Ngọc Anh, chủ đại lý vé máy bay ở Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk, phàn nàn với phóng viên.
Hành khách của chị có người mất đến hơn 4 triệu đồng vì hủy vé khứ hồi chuyến bay tp hcm Hà Nội ngày 17 tháng 11.
Do khách mua hạng vé không được hoàn tiền hay bảo lưu, chị Ngọc Anh đành lên các hội nhóm sang nhượng vé máy bay.
Để giúp khách bán lại vé. Tuy nhiên, điều khiến chị bất ngờ là trên nhóm cũng có rất nhiều người đang rao bán lại vé giống mình.
Có hành khách là lãnh đạo doanh nghiệp xăng dầu, họ đã đặt vé máy bay ra.
Hà Nội vào sáng ngày 17 để ký hợp đồng, dự định trở lại thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 18 để kịp bắt chuyến bay đi nước ngoài.
Khi nghe quy định mới của Hà Nội, họ sợ bị cách ly, lỡ mất chuyến bay đi nước ngoài nên đã hủy luôn, không đi Hà Nội nữa.
Chị Ngọc Anh kể lại.
Đọc quy định mới của Hà Nội, tôi hiểu là thành phố đang mong muốn không có lây nhiễm trong cộng đồng.
Nhưng với biến chủng Delta, mong muốn này là bất khả thi.
Việt Nam đã xoay chuyển chiến lược chống dịch theo hướng chấp nhận có một mức độ lây nhiễm trong cộng đồng và sẽ dùng vaccine để giúp cho người bệnh không tử vong.
Tiến sĩ Nguyễn Thu Anh, Giám đốc Viện Nghiên cứu Y khoa Woolcock tại Việt Nam nhận định.
Bà Thu Anh cho rằng thay vì hy vọng không có F, Hà Nội nên tập trung vào hai việc là hoàn tất tiêm vaccine COVID-19 cho nhóm người trên 65 tuổi và xây dựng hệ thống điều phối, phát hiện bệnh nhân trở nặng để điều trị thật tốt.
Trong trường hợp thành phố Hà Nội muốn trì hoãn việc chung sống với dịch để có thêm thời gian chuẩn bị, bà Thu Anh cho rằng thành phố cần đưa ra những mốc tiến độ thật rõ ràng, thay vì một chốc lại đưa ra quy định đột ngột khiến cho người dân không kịp trở tay.
Thực tế cho thấy thành phố đã có thời gian nhưng triển khai chậm chạp.
Như việc thiết lập trạm y tế lưu động tại cơ sở hay điều trị F0 tại nhà đã được Bộ Y tế hướng dẫn từ rất lâu rồi.
Hà Nội đã có kinh nghiệm tại ổ dịch Thanh Xuân Trung, đã thử nghiệm ở Gia Lâm, nhưng vì sao đến giờ vẫn chưa chuẩn bị được?
Chuyên gia y tế đặt câu hỏi.
F1 sống trong trung cư tại Hà Nội để được cách ly tại nhà cần có sự đồng ý của hàng xóm.
Thông tin mới đây được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội đặt ra nhiều thắc mắc cho dư luận.
Vậy thực hư thông tin trên là như thế nào? Câu trả lời sẽ có trong phần tiếp theo của bản tin ngày hôm nay.
Liên quan tới thông tin F1 ở chung cư muốn cách ly tại nhà.
Cần được sự đồng thuận của hàng xóm, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Việc những người ở các căn hộ bên cạnh trong khu chung cư có quyền được biết.
Được thông tin về việc bên cạnh mình có F1 đang cách ly tại nhà là điều đương nhiên.
Theo ông Tuấn, cần nhấn mạnh là hàng xóm đồng thuận chứ không phải là xin phép hàng xóm mới được cách ly tại nhà.
Khi họ đã đồng thuận thì chính những người hàng xóm này sẽ trở thành người giám sát.
Việc chấp hành quy định cách ly tại nhà của F1 giúp giảm tải áp lực cho chính quyền địa phương hay các lực lượng liên quan.
Về vấn đề này, trả lời với báo Sức khỏe và Đời sống trưa ngày 17 tháng 11, bà Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khẳng định thành phố không có chủ trương này.
Và cũng không có bất kỳ văn bản nào quy định thực hiện nội dung này.
Từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội sẽ thí điểm cho phép F1 được cách ly tại nhà.
Ông Tuấn cho biết việc thí điểm này không phải là áp dụng với bốn nhóm đối tượng.
Gồm người cao tuổi, có bệnh nền, phụ nữ mang thai và trẻ em dưới 18 tuổi có đủ điều kiện.
Như một số quận huyện thị xã đang làm mà áp dụng với những F1 khác.
Đơn cử, một thanh niên khỏe mạnh thuộc diện F1 nếu đủ điều kiện như nhà có phòng riêng.
Có nhà vệ sinh riêng, đáp ứng yêu cầu thu gom rác thải, có người chăm sóc.
Thì có thể đề nghị được cách ly tại nhà.
Những F1 đáp ứng đủ điều kiện theo quyết định số 5599 của Bộ Y tế ngày 14 tháng 7.
Thì sẽ có thể đề nghị được cách ly tại nhà, trường hợp không đủ điều kiện phải đi cách ly tập trung.
Cùng với đó, do lượng khách đi xe buýt đang tăng.
Trong khi đó, công suất hoạt động chỉ 50%, Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội.
Vừa có văn bản đề nghị thành phố cho xe buýt hoạt động 100% công suất.
Tần suất lượt chạy xe thưa, chỉ từ 15 đến 60 phút mỗi lượt.
Dẫn đến nhiều trường hợp hành khách phải chờ đợi lâu và chuyển sang sử dụng phương tiện cá nhân.
Sau một tháng hoạt động trở lại, công tác tổ chức vận hành các tuyến buýt.
Được đảm bảo an toàn và tuân thủ nghiêm các quy định, hướng dẫn phòng chống dịch.
Tuy nhiên, từ cuối tháng 10 trở lại đây.
Lượng hành khách đi lại đang tăng.
Nhiều khách hàng phải chờ đợi lâu mới có thể đón được xe buýt.
Do yêu cầu giãn cách trên xe để phòng chống dịch.
Xe chỉ chở không quá 50% sức chứa và không quá 20 hành khách mỗi xe tại một thời điểm.
Xe phục vụ người dân đi lại bằng xe buýt được thuận tiện hơn.
Hiệp hội Vận tải hành khách công cộng Hà Nội đề nghị.
Quỹ ban thành phố và các sở ngành liên quan cho phép hoạt động xe buýt Hà Nội.
Được hoạt động 100% công suất vào khung giờ cao điểm.
Sáng từ 6 giờ đến 9 giờ, chiều từ 14 giờ đến 20 giờ.
Sau khi nới lỏng giãn cách để thích ứng với bình thường mới.
Người dân tp hcm vô cùng quan tâm đến việc xe ôm công nghệ.
Cũng như các dịch vụ vận tải công cộng được phép hoạt động khi nào.
Mới đây, Thành phố Hồ Chí Minh đã có quy định về vấn đề này.
Theo quy định, nếu thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 1, xe ôm công nghệ chở khách được hoạt động.
Nếu đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Nếu dịch ở thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 2, loại hình này sẽ hoạt động.
Hạn chế với không quá 50% số xe của từng đơn vị.
Và tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Nếu dịch tp hcm ở cấp độ 3, 4, xe ôm công nghệ chở khách không được phép hoạt động.
Xe ôm truyền thống sẽ hoạt động đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải khi thành phố Hồ Chí Minh đạt cấp độ 1.
Nếu thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 2, 3, 4 thì xe ôm truyền thống không được hoạt động.
Loại hình vận tải hành khách công cộng đường bộ, đường thủy nội địa, hàng hải.
Đảm bảo phòng chống Covid 19, hoạt động theo quy định của Bộ Tiêu chí đánh giá.
Hoạt động giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tp hcm, trừ giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện nếu thành phố cấp độ 1.
Nếu dịch thành phố Hồ Chí Minh ở cấp độ 2, loại hình này sẽ hoạt động khi đáp ứng bộ tiêu chí đánh giá.
Hoạt động giao thông vận tải an toàn trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Giãn cách người trên các phương tiện.
Các phương tiện trên hoạt động tối đa không quá 50% số chuyến hoặc bố trí không quá 50.
Số phương tiện hoạt động, trừ xe phục vụ vận chuyển người bệnh, người dân cách ly y tế.
Và các nhiệm vụ khác theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Khi hoạt động phải đáp ứng theo bộ tiêu chí đánh giá hoạt động giao thông vận tải an toàn.
Trong công tác phòng chống dịch Covid 19 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt, lưu ý việc tuân thủ nguyên tắc 5K và vận chuyển không quá 50% số người trên phương tiện.
Trường hợp tp hcm ở cấp độ 4 sẽ dừng hoạt động vận tải khách bằng xe buýt tuyến cố định.
Xe trung chuyển vận chuyển hành khách theo hợp đồng, du lịch, vận tải khách thủy nội địa và hàng hải.
Xe taxi, xe dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử, xe vận chuyển công nhân và chuyên gia.
Xe phục vụ vận chuyển người bệnh, người dân cách ly y tế và các nhiệm vụ khác.
Được hoạt động theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Khi hoạt động phải đặc biệt lưu ý việc tuân thủ nguyên tắc 5K và vận chuyển không quá 50% số người trên phương tiện.
Việc phòng chống dịch trong nhiều tháng của đợt dịch thứ tư đã để lại nhiều bài học về việc tổ chức cách ly tập trung, điều trị.
Thế nhưng, nhiều địa phương đến nay vẫn còn lúng túng.
Số ca mắc Covid-19 mới của Hà Nội liên tục tăng, đặc biệt trong một tuần gần đây.
Thực trạng này tương đối giống với thời điểm bắt đầu bùng phát dịch tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuất hiện tình trạng lây lan nhanh trong khu cách ly tập trung.
Mắc mới nhập viện vượt khả năng chăm sóc của hệ thống y tế và số tử vong tăng.
Trong khi nhiều tỉnh thành đã cho cách ly F1 và F0 không triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại nhà từ tháng 7, tháng 8 vừa qua.
Thì chính quyền Hà Nội rất kiên trì bắt buộc cách ly tập trung.
Gần đây mới đăng thí điểm cho phép cách ly F1 tại nhà.
Và từ đây có nhiều tình huống dở khóc dở cười xảy ra.
Hôm 12 tháng 11, chị HTBV ở khu đô thị thuộc phường Thượng Đình.
Có đơn kiến nghị gửi lãnh đạo quận Thanh Xuân và phường Thượng Đình cho biết.
Chị đi chung thang máy với F ngày 3 tháng 11.
Đến ngày 4 tháng 11 thì F bắt đầu có dấu hiệu khởi phát.
Chị được xác định là F1 cùng với 38 người khác và có quyết định đưa đi cách ly tập trung cùng với 8 người khác trong nhóm này.
Chị V cho hay vào thời điểm có quyết định đi cách ly tập trung.
Thời gian tiếp xúc cùng thang máy trong 30 giây của chị và F đã qua 8 ngày.
Chị không có dấu hiệu bị lây bệnh, chị cũng luôn thực hiện 5K và đã tiêm hai mũi vaccine.
Chị lại là mẹ đơn thân và đang nuôi hai con nhỏ.
Việc chị phải đi cách ly tập trung.
Thì hai con nhỏ của chị không có người chăm sóc.
Trong khi đó, 30 F1 khác lại không phải cách ly tập trung khiến chị rất bất bình.
Vào tháng 9, khi bùng phát ổ dịch tại bệnh viện Việt Đức.
Trong số người phải đi cách ly tập trung có cả người vừa có mặt tại bệnh viện để thanh toán viện phí cho người thân.
Do đó, số lượng người phải chuyển cách ly tập trung quá cao và sau đó liên tục ghi nhận ca mắc mới trong số người đi cách ly tập trung.
Đặc biệt là trong nhóm cách ly tại bệnh viện Thanh Nhàn, nghi ngờ có lây lan trong khu cách ly.
Đã có chuyên gia kêu gọi chính quyền Hà Nội.
Phải mạnh dạn bởi cho đến thời điểm hiện nay, Hà Nội đang có tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm vaccine.
Và tiêm đủ hai mũi ở top đầu cả nước.
Số ca cộng đồng còn ít và đang truy vết được, mầm bệnh chưa xâm nhập sâu trong cộng đồng.
Nhưng nếu cứ để gia tăng nhanh số ca mới trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Nguy cơ hệ thống y tế khó chống đỡ được là có thể xảy ra.
Cách đây vài tuần, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cũng đã có văn bản nhắc các địa phương.
Tăng cường cho cách ly F1 và F không triệu chứng, triệu chứng nhẹ tại nhà.
Nhưng khi ấy Hà Nội vẫn muốn áp dụng quy định chặt hơn, khó hơn.
Mặc dù tính theo số ca mắc tại khu cách ly tập trung hằng ngày.
Thì nguy cơ lây lan tại khu cách ly tập trung là rất cao.
Đến ngày 16 tháng 11, ông Đinh Tiến Dũng, Bí thư Thành ủy Hà Nội mới yêu cầu phải triển khai ngay.
Thí điểm cách ly F1 tại nhà, điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại y tế cơ sở.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch Covid-19.
Ông Dũng dự báo thời gian tới, số ca F sẽ còn tăng mạnh.
Đồng thời tâm lý chủ quan của người dân ngày càng phổ biến.
Vì vậy, ông Dũng đề nghị chính quyền các cấp tiếp tục tuyên truyền.
Nâng cao ý thức tự giác phòng bệnh, thực hiện nghiêm 5K của người dân.
Đặc biệt, không vì độ phủ vaccine tốt mà sinh ra tâm lý chủ quan.
Theo Bí thư Hà Nội, quá trình thực hiện phải bảo đảm thống nhất, bài bản, khoa học, hiệu quả.
Đồng thời phải có cơ chế để tiếp tục cách ly tập trung F1 đối với những trường hợp.
Không đủ điều kiện cách ly tại nhà hoặc cách ly tại khách sạn nếu người dân có nguyện vọng.
Còn tại Cần Thơ, theo Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ, hiện còn hơn 40.000 lao động tự do.
Bị ảnh hưởng do dịch COVID-19 trong danh sách được phê duyệt vẫn chưa nhận được tiền hỗ trợ.
Thành phố Cần Thơ đã chi hỗ trợ cho hơn 97% người bán vé số lẻ lưu động bị ảnh hưởng của dịch Covid.
19, 1.200.000 đồng mỗi người và chi bổ sung đợt hai 800.000 đồng mỗi người.
Địa phương này cũng chi hỗ trợ cho nhóm lao động làm các công việc như bốc vác.
Thu mua phế liệu, vận chuyển hàng hóa, vận chuyển hành khách bằng xe gắn máy.
Xe ôm truyền thống, lao động làm việc thời vụ, tự làm hoặc tự làm việc tại các hộ kinh doanh.
Trong lĩnh vực lưu trú, ăn uống, du lịch và làm các công việc khác phải tạm ngừng.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Với các nhóm lao động này, địa phương đã chi hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi người.
Cho 188.706 người trong tổng số 229.019 trường hợp được phê duyệt.
Tức vẫn còn hơn 40.000 lao động tự do chưa nhận được tiền hỗ trợ. Theo Ủy ban thành phố Cần Thơ.
Do khái niệm về lao động tự do và danh mục công việc lao động tự do chưa được pháp luật quy định.
Công việc lao động tự do ở địa phương rất đa dạng và tính chất không giống nhau.
Nên trong công tác hướng dẫn, phối hợp và thống nhất thực hiện giữa các ngành các cấp.
Từng lúc, từng nơi gặp khó khăn.
Vụ án mạng trong khu cách ly mới đây đã khiến dư luận hết sức bàng hoàng.
Ở chung phòng trong khu cách ly, Nhân 16 tuổi và Sơn 15 tuổi liên tục xảy ra mâu thuẫn.
Đỉnh điểm, Nhân dùng dao đâm Sơn tử vong.
Xảy ra vụ việc này, ban quản lý khu cách ly có phải chịu trách nhiệm hay không?
Theo công an, Nhân ở cùng phòng với Trịnh Đình Sơn, 15 tuổi, cùng ngụ tại thị xã La Ghi.
Trong khu cách ly tập trung số 2, phường Tân An, thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận.
Khi ở chung, Nhân và Sơn hay xảy ra mâu thuẫn.
Đến khoảng 22 h ngày 15 tháng 11, giữa hai người tiếp tục xảy ra cãi vã.
Nên Nhân gọi Sơn ra nói chuyện.
Trong lúc cãi nhau, Nhân rút dao thủ sẵn đâm Sơn.
Nạn nhân được đưa đến bệnh viện La Ghi cấp cứu nhưng đã tử vong vào sáng ngày 16 tháng 11.
Luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa, Hà Nội cho rằng.
Để xảy ra sự việc trên, trước hết việc ban quản lý lơi lỏng, không kiểm tra.
Giám sát đầy đủ những người đang thực hiện cách ly tại khu cách ly.
Để những người trong khu cách ly vi phạm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Gặp gỡ, nói chuyện để xảy ra mâu thuẫn dẫn đến chết người.
Pháp luật cần xét xử nghiêm minh và thích đáng để tránh các trường hợp tương tự xảy ra.
Nói về hành vi của hung thủ, sau khi nghiên cứu căn cứ các quy định của pháp luật hiện hành.
Luật sư Hoàng Tùng nhận định mức phạt cao nhất cho hình phạt này là chung thân hoặc tử hình.
Nếu bị can có nhiều tình tiết giảm nhẹ sẽ được tòa án xem xét chịu mức phạt thích đáng nhất.
Tuy nhiên, dù là mức phạt nào thì cũng ít nhất là 12 năm tù trở lên.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo